Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo quốc tế Tầm nhìn cho đô thị sáng tạo do Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố đã tham dự hội nghị.
Cùng dự có đại diện của 27 lãnh sự các nước, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Hội thảo định hướng tầm nhìn quy hoạch đô thị, định hướng không gian phân khu chức năng.
Cụ thể hóa ý tưởng phát triển, các điều kiện pháp lý thể chế, chính sách thực thi, học tập nhiều mô hình thành phố sáng tạo trên thế giới.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, mục tiêu xây dựng đô thị sáng tạo của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm tạo sự tương tác giữa các lĩnh vực nghiên cứu và phát triển, đào tạo phát triển nguồn nhân lực, ứng dụng khoa học công nghệ.
Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh muốn hỗ trợ các tỉnh xung quanh như Đồng Nai và Bình Dương.
Để tạo nên cụm động lực phát triển kinh tế cho khu vực phía Nam.
Vì vậy, Thành phố Hồ Chí Minh muốn gộp 3 quận 29 Thủ Đức thành đô thị sáng tạo phía đông của thành phố.
Bên cạnh đó là hai tỉnh Bình Dương và Đồng Nai là hai tỉnh có công nghiệp hóa cao ở Việt Nam.